Tin quốc tế, ngày 10 tháng 2, một vụ tấn công bằng ô tô đã xảy ra tại một trạm xe buýt gần khu định.
Cư Ramot ở Đông Jerusalem. Cơ quan chức năng Israel nhận định đây là một vụ khủng bố. Vụ việc đã
Khiến hai người thiệt mạng, bao gồm nghi phạm và một người dân thường. Camera an ninh tại hiện trường.
Cho thấy xe ô tô này lao nhanh vào một nhóm người tại bến xe buýt, khiến một em nhỏ 6 tuổi tử vong.
Và ít nhất là 6 người khác bị thương, trong đó có một người nguy kịch. Nghi phạm là người Palestine.
Khoảng ngoài 20 tuổi bị một cảnh sát gần đó bắn hạ. Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tuyên bố.
đây là một vụ tấn công khủng bố các lực lượng an ninh israel đang tiếp tục điều tra và bắt xử những người có liên quan
các lực lượng an ninh israel đang tiếp tục điều tra và bắt xử những người có liên quan